Tại lễ khai trương hệ thống thông tin báo cáo quốc gia, Trung tâm Thông tin Chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và công bố dịch vụ công thứ 1.000 trên cổng dịch vụ công quốc gia vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Trong tương lai không xa, chúng ta phải hướng tới xây dựng hệ thống thông tin chia sẻ liên chính phủ trên một số lĩnh vực.
Với các nước trên thế giới, đặc biệt là đối với các nước thuộc cộng đồng ASEAN.
Bên cạnh đó, phải phát triển chính phủ điện tử có kết nối, liên thông, tương tác quốc tế, được xem là công cụ quan trọng.
Giúp tăng cường ngoại giao và thúc đẩy hợp tác, hội nhập quốc tế.
Nhấn mạnh việc xây dựng và phát triển chính phủ số là xu thế tất yếu nhằm nâng cao tính công khai.
Minh bạch của chính phủ, đẩy lùi nạn tham nhũng lãng phí.
Thủ tướng cho rằng chính phủ số góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, năng suất lao động xã hội và là con đường đúng đắn để phát triển một đất nước Việt Nam hùng cường và thịnh vượng.
Trong tương lai không xa, chúng ta phải hướng tới xây dựng hệ thống thông tin chia sẻ liên chính phủ trên một số lĩnh vực.
Với các nước trên thế giới, đặc biệt đối với các nước cộng đồng ASEAN, phát triển chính phủ số có kết nối, liên thông.
Tương tác quốc tế sẽ là công cụ quan trọng giúp tăng cường ngoại giao và thúc đẩy hợp tác hội nhập quốc tế.
Tiếp tục nâng cấp, hoàn thiện các tính năng của cổng để bảo đảm phục vụ người dân doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Mục tiêu là phải hoàn thành chỉ tiêu 30% dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 trong năm 2020.
Các bộ, các ngành, các địa phương không được cắt cứ thông tin, không được làm đẹp số liệu để lấy thành tích.
Thông tin dữ liệu cần được chính xác, tin cậy, minh bạch, thống nhất và cần đẩy mạnh số hóa, liên thông.
Chia sẻ thông tin phải hướng tới xây dựng chính phủ.
Số, liêm chính, minh bạch, hành động phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ phải chuẩn hóa, điện tử hóa hơn 200 chế độ báo cáo.
Gửi Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ và Quốc hội để tích hợp với hệ thống thông tin báo cáo chính phủ.
Hoàn thành chuẩn hóa, số hóa kiểu mẫu, kết nối tích hợp các chỉ tiêu kinh tế xã hội lên hệ thống thông tin báo cáo quốc gia.
Văn phòng Chính phủ phải sắp xếp lại bộ máy nhân sự để quản lý vận hành trung tâm này phù hợp, hiệu quả.
Bảo đảm yêu cầu việc đưa vào hoạt động hệ thống báo cáo thông tin quốc gia.
Trung tâm thông tin chỉ đạo, điều hành, không hình thành một đầu mối tổ chức mới.
Không tăng biên chế theo tinh thần nghị quyết số 18 của Trung ương.